Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, khối khí lạnh sẽ có quá trình suy yếu và lệch về phía đông.
Làm gia tăng mây ẩm từ biển vào khu vực Bắc Bộ.
Vì thế ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ tiếp tục nhiều mây cả ngày.
Riêng đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Đối với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của gió ẩm hơn nên có mưa nhỏ ở một vài nơi.
Sáng sớm có sương mù nhẹ giải rác.
Riêng đối với khu vực phía Tây Bắc Bắc Bộ có mưa rào và rông vài nơi.
Về chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, xét và gió giật mạnh.
Về nền nhiệt, dự báo nhiệt độ thấp nhất đêm nay Bắc Bộ sẽ phổ biến mức nhiệt 20 23 độ, trời xe lạnh.
Riêng một số nơi vùng núi là rét nhẹ với mức nhiệt thấp dưới 20 độ.
Còn mức nhiệt cao nhất ngày mai ở Bắc Bộ phổ biến trong khoảng 25 28 độ, trời vẫn khá mát mẻ.
Chỉ riêng khu vực Tây Bắc trời nắng giáo nên nhiệt độ cao hơn, có nơi trên 32 độ.
Không khí lạnh suy yếu sẽ khiến cho khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay và ngày mai chỉ có mưa ở một vài nơi.
Riêng khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh là có mưa nhỏ rải rác vào đêm và sáng với mức nhiệt là từ 21 đến 23 độ, trời xe lạnh.
Khu vực còn lại nhiệt độ giao động từ 24 đến 25 độ.
Sang ngày mai nhiều nơi sẽ có nắng trở lại nên nhiệt độ khu vực này sẽ tăng lên ngưỡng 27 ba mươi độ.
Riêng phía Nam có nơi trên 30 độ.
Trong khi đó, khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận trong đêm nay và ngày mai chủ yếu có mưa rào và rông vài nơi về chiều tối và đêm.
Còn ban ngày trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ ban ngày ở khu vực này giao động trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên đêm nay và chiều tối mai tiếp tục có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Còn ban ngày trời vẫn có nắng cả ngày.
Trong đó ở Nam Bộ vẫn có nắng nóng diện rộng, có nơi có nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến.
Từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Còn ở Tây Nguyên, sang ngày mai chủ yếu chỉ xuất hiện nóng cục bộ.
Còn mức nhiệt chung trong chiều mai ở khu vực Tây Nguyên giao động từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai gió trên khu vực Biển Đông.
Trong đó có huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa vẫn duy trì gió hướng đông bắc đến đông.
Cường độ ở mức cấp 3, cấp 4, mưa xuất hiện vài nơi, tầm nhìn xa thông thoáng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.